Ngày 9 tháng 3, giới chức y tế Hàn Quốc cảnh báo bất kỳ bệnh nhân nào nhiễm chủng mới của virus.
Corona SARS-CoV-2 nếu che giấu thông tin lịch sử đi lại, nơi cư trú hay các thông tin quan trọng.
Khác đều sẽ bị phạt. Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Hàn Quốc Kim Kang Lip, chính phủ nước này có thể.
Áp đặt mức phạt tối đa lên tới 10 triệu won, tương đương 8.296 đô la Mỹ nếu bệnh nhân không khai.
Báo trung thực về lịch sử đi lại với giới chức y tế. Quyết định trên được đưa ra sau khi một.
Bệnh nhân nữ 78 tuổi đang điều trị tại bệnh viện Bắc Ích ở thủ đô Seoul có kết quả dương tính.
Với COVID-19, song nhiều lần đưa ra thông tin sai lệch về nơi ở cũng như thông tin khác.